Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trạng thái xe lạnh ở Bắc Bộ chỉ còn duy trì trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Nguyên nhân là do khối không khí lạnh tại đây đã suy yếu và đang trong quá trình dần di chuyển ra phía đông.
Chính vì vậy mà nền nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần trong ngày.
Trong 3 ngày tới, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ không có mưa, ban ngày thì có nắng.
Ngày mai nhiệt độ cao nhất ở mức là 26 hai 29 độ.
2 ngày tiếp theo sẽ tăng lên mức là 28 ba mươi một độ.
Tại phía Tây Bắc Bộ, tình trạng khô ráo ngày có nắng sẽ còn tiếp tục duy trì trong ngày 18 và ngày 19.
Riêng từ đêm ngày 19 thì khu vực Tây Bắc sẽ xuất hiện mưa rào và rông trở lại.
Sau lan sang các khu vực khác.
Nguyên nhân là sự hội tụ gió trên cao gây ra sự xáo trộn trong khí quyển.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo trong 2 ngày tới sẽ duy trì trạng thái không mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 27 ba mươi độ.
Và tiếp tục tăng nhẹ khoảng từ một.
cho đến 2 độ trong ngày 19 và ngày 20.
Và từ ngày 20 cũng chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở Bắc Bộ.
Nên tại các tỉnh này cũng sẽ có mưa trở lại nhưng với lượng không nhiều.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, mưa rông vẫn tiếp tục duy trì trên khu vực.
Thời gian mưa sẽ tập trung chính vào lúc chiều tối và đêm.
Vì vậy cần đề phòng với hiện tượng rông lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt độ tại các tỉnh này sẽ ổn định ở mức cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Mưa rông sẽ còn tiếp tục duy trì tại các tỉnh Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, tập trung về đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất sẽ ổn định trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ, mưa rông vẫn sẽ xảy ra trong 3 ngày tới, tập trung về đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sang ngày 20 thì mưa sẽ giảm cả về diện và lượng.
Nhiệt độ cao nhất tại đây ghi nhận được trong khoảng là 30 đến 33 độ.